Lô vải thiều đầu tiên trong năm 2017 đã được chiếu xạ tại Hà Nội để đưa sang Australia bằng đường hàng không.
Đây là năm thứ hai vải Việt Nam được Australia chấp nhận sau khi đáp ứng nhiều tiêu chuẩn của thị trường này về vùng trồng, cơ sở đóng gói, bao bì, ghi nhãn và xử lý chiếu xạ.
Lô vải đầu tiên được chiếu xạ đạt 1,2 tấn, phương pháp chiếu xạ sẽ làm mất khả năng sinh sản, nảy nở của côn trùng và trứng bám trên vải và các hoa quả khác, với liều lượng chiếu xạ an toàn với con người.
Hiện hai thị trường Mỹ và Australia đưa ra điều kiện nhập khẩu vải thiều và một số hoa quả tươi từ Việt Nam phải qua chiếu xạ.
Trung tâm chiếu xạ được cấp phép để chiếu xạ đi các hoa quả tươi phía Bắc, đi các nước khó tính như Úc, như Mỹ thì là một cái lợi thế rất lớn đối cho các doanh nghiệp.
Vì thứ nhất là họ không phải mất tiền chuyên chở vào trong miền Nam.
Thứ hai là chất lượng hàng hóa sẽ không bị ảnh hưởng bởi quá trình vận chuyển, cho nên là quả tươi sẽ sang từ đây sang Úc sẽ chắc chắn tốt hơn.
Chúng tôi thì vừa mới làm thêm một quả xoài, đã mapping và đã gửi số liệu sang sang Úc.
Thì chúng tôi nghĩ rằng một ngày tới, vài ngày tới thì sẽ có cái cấp phép quả xoài Sơn La sẽ được chiếu xạ tại trung tâm chiếu xạ Hà Nội để đi Úc.
Hiện nay là mới làm chủ yếu là đối những lô này đi đường hàng không.
Đi hàng công thì thời gian nó ngắn thì cái vấn đề mẫu mã và chất lượng của quả thì nó vẫn là ổn. Đấy.
Còn sau này thì chắc là các doanh nghiệp họ sẽ phải tìm cách những phương tiện khác để người ta đưa sang Úc.
Làm cho với số lượng.
Lớn hơn vì đường máy bay hàng không mỗi công cỡ khoảng 1,2 tấn thôi, không được nhiều.
Việc nông sản Việt vào được Australia tạo động lực cho người sản xuất trong nước, bởi đây là thị trường khó tính với yêu cầu rất khắt khe.
Năm ngoái có khoảng 30 tấn vải xuất sang Australia và dự kiến năm nay khoảng trên 100 tấn.
Sau vải, dự kiến thời gian tới, một số hoa quả khác phía Bắc cũng được chiếu xạ sang thị trường Australia.